Tại Điện Kính Thiên, trung tâm Hoàng thành Thăng Long, Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 10 năm Hoàng thành Thăng Long.
Được UNESCO vinh danh Di sản văn hóa thế giới.
Đến tham dự chương trình có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cùng đại diện các sở ban ngành thành phố Hà Nội.
Ngày 1 tháng 8 năm 2010, tại kỳ họp lần thứ 34 của UNESCO được tổ chức tại Brasilia, thủ đô của Brazil.
Tức tối ngày 31 tháng 7 năm 2010 theo giờ Brazil, các thành viên đã nhất trí thông qua nghị quyết công nhận.
Khu trung tâm Hoàng thành Thăng Long Hà Nội, Việt Nam là di sản văn hóa thế giới.
Sau 10 năm với nỗ lực đưa di sản đến với công chúng, khu trung tâm Hoàng thành Thăng Long.
Đã có những bước tiến vững chắc với cách làm bài bản và trở thành điểm sáng.
Về công tác bảo tồn, phát huy giá trị di sản.
Với những kết quả trên chặng đường 10 năm qua, tiền đề vững chắc để trung tâm đi tiếp chặng đường tiếp theo.
Lâu dài khu di sản với định hướng trở thành một công viên văn hóa lịch sử.
Một điểm tham quan du lịch hấp dẫn hàng đầu thủ đô và cả nước.
Tiếp tục quảng bá những giá trị nổi bật toàn cầu của khu di sản ra thế giới.